Do vậy, riêng mặt hàng thịt sạch và rau sạch được ưu đãi đến 20% xuyên suốt, giúp người tiêu dùng mua sắm tiết kiệm.
Trước Tết chúng tôi đã có những cái phần chuẩn bị đối với nhà cung cấp cũng như những cái deal để làm sao mình có được cái chính sách về giá tốt nhất.
Cũng như là sản lượng để đáp ứng được cái nhu cầu về số lượng cũng như là các sản phẩm để phục vụ người tiêu dùng cho những sản phẩm thiết yếu sau Tết.
Khác với mọi năm, khi hàng hóa khan hiếm, thường diễn ra tình trạng nhiều mặt hàng bị làm giá, tăng giá.
Năm nay, nhờ chủ động nguồn hàng cùng với các chương trình khuyến mãi của các hệ thống phân phối.
Các doanh nghiệp sản xuất cũng nỗ lực giữ ổn định giá các mặt hàng thực phẩm thiết yếu.
Điều này không chỉ giúp người tiêu dùng yên tâm mua sắm, mà còn là giải pháp thúc đẩy thị trường tiêu dùng nội địa nhằm duy trì tăng trưởng kinh tế.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng đến đây cũng xin được khép lại.
kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại